Ban chỉ đạo Trung ương thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở đã tổ chức hội nghị toàn quốc đánh giá kết quả thực hiện kết luận số 120 của Bộ Chính trị khóa 11.
Về tiếp tục đẩy mạnh, nâng cao chất lượng, hiệu quả việc xây dựng và thực hiện quy chế dân chủ cơ sở, dự hội nghị có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Phạm Minh Chính, trưởng Ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Võ Văn Thưởng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Trương Thị Mai, trưởng Ban Dân vận Trung ương, đồng chí Nguyễn Văn Bình, trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng, lãnh đạo các ban bộ ngành, các đồng chí bí thư, phó bí thư, trưởng ban dân vận các thành ủy, tỉnh ủy trong cả nước cũng về tham dự.
Kết luận 120 ngày 7 tháng 1 năm 2016 của Bộ Chính trị khóa 11 là kế thừa những giá trị của Nghị quyết Trung ương 3 và chỉ thị 30 của Bộ Chính trị khóa 8.
Nhằm đẩy mạnh nâng cao chất lượng, hiệu quả việc xây dựng và thực hiện.
Quy chế dân chủ ở cơ sở.
Sau 2 năm triển khai, việc thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở có nhiều chuyển biến tích cực.
Nhận thức về dân chủ và thực hành dân chủ của cấp ủy, chính quyền, mặt trận Tổ quốc, các tổ chức chính trị xã hội, cán bộ, đảng viên và các tầng lớp nhân dân được nâng lên.
Hoạt động giám sát, phản biện xã hội, góp ý xây dựng Đảng, chính quyền đạt được nhiều kết quả.
Nhân dân tham gia tích cực hơn vào công cuộc xây dựng chỉnh đốn Đảng, xây dựng chính quyền, quyền làm chủ của nhân dân, các hình thức dân chủ đại diện được phát huy, dân chủ trực tiếp được mở rộng.
Phương châm dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra được cụ thể hóa trên nhiều lĩnh vực của đời sống xã hội, góp phần phát huy vai trò, tiềm năng, sự sáng tạo của nhân dân tham gia bàn bạc các công việc của địa phương và đất nước.
Tại hội nghị, các ý kiến tham luận đã đánh giá cao kết quả của việc thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở theo tinh thần quyết luận 120 của Bộ Chính trị khóa 11.
Nhiều kinh nghiệm hay, sáng tạo và phong phú đã được báo cáo, chia sẻ, khẳng định ý nghĩa của một chủ trương đúng đắn, lôi cuốn được cả hệ thống chính trị cùng vào cuộc, các tầng lớp nhân dân đồng tình ủng hộ, tích cực tham gia.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở là một vấn đề rất quan trọng nhằm phát huy quyền làm chủ của nhân dân trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Phân tích những tư tưởng sâu sắc toàn diện của chỉ thị 30 Bộ Chính trị khóa 8, đồng chí Tổng Bí thư cho rằng kết luận 120 của Bộ Chính trị khóa 11 là sự tiếp nối những giá trị của chỉ thị 30, cụ thể hóa tư tưởng của Chủ tịch Hồ Chí Minh, đường lối quan điểm của Đảng, Nhà nước ta, phát huy quyền làm chủ của nhân dân.
Bầu không khí dân chủ trong Đảng, trong xã hội được mở rộng hơn, nhiều khó khăn trong quá trình phát triển được nhân dân bàn bạc, tháo gỡ, giải quyết có hiệu quả.
Như vấn đề bồi thường hỗ trợ tái định cư khi triển khai thu hồi đất để thực hiện các công trình dự án, hiến đất xây dựng các công trình, dồn điền đổi thửa, giữ vệ sinh môi trường, xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh, xây dựng các tập thể đoàn kết, hoàn thành tốt các nhiệm vụ chính trị chuyên môn trong các cơ quan hành chính, đơn vị sự nghiệp, cải tiến kỹ thuật, tăng năng suất lao động trong các doanh nghiệp, vân vân.
Tạo khí thế phấn khởi, khích lệ các tầng lớp nhân dân, đẩy mạnh các phong trào thi đua, góp phần đưa đất nước vượt qua khó khăn, giành được những thành tựu to lớn trong phát triển kinh tế xã hội, cải thiện và nâng cao đời sống nhân dân, bảo đảm quốc phòng an ninh, xây dựng Đảng, chính quyền và hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh, tạo sự đồng thuận trong xã hội, củng cố khối đại đoàn kết toàn dân, tăng cường mối quan hệ mật thiết giữa Đảng, nhà nước với nhân dân.
Nâng cao vị thế của nước ta trên trường quốc tế. Ghi nhận những kết quả quan trọng trong quá trình thực hiện những
Lớn của Đảng, Nhà nước về quy chế dân chủ, đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng chỉ rõ những hạn chế yếu kém cần được chấn chỉnh, uốn nắn. Đó là việc thực hiện quy chế dân chủ ở một số địa phương, đơn vị chưa kịp thời, mang tính hình thức đối phó, việc công khai các nội dung chưa đầy đủ, chưa tạo điều kiện cho người dân tiếp cận thông tin, việc phát huy vai trò trách nhiệm của nhân dân còn hạn chế. Lâu nay, nhiều nơi cứ nói là thực hiện dân chủ, nhưng thực chất là người đứng đầu cơ quan đơn vị ở đó mượn danh hoặc nhân danh tập thể để hợp thức hóa những quyết định, ý chí chủ quan của cá nhân mình.
Một số người có chức có quyền còn quan cách gia trưởng, thậm chí có những cá nhân và tập thể trù dập, ức hiếp quần chúng.
Việc thực hiện quy chế dân chủ trong các loại hình doanh nghiệp, nhất là doanh nghiệp ngoài nhà nước, khu vực dân.
Doanh còn nhiều khó khăn, có lúc có nơi còn tình trạng vi phạm dân chủ, gây bức xúc, khiếu kiện đông người vượt cấp.
Nhưng giải quyết chưa triệt để, nhất là trong thực hiện chính sách pháp luật về đất đai, đền bù tái định cư khi thu hồi đất.
Việc nắm tình hình nhân dân và xử lý các tổ chức cá nhân vi phạm quyền làm chủ của nhân dân chưa kịp thời.
Vai trò của Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội.
Trong tuyên truyền, vận động, tập hợp quần chúng, phát huy sức mạnh tổng hợp của quần chúng còn bất cập.
Vẫn còn tình trạng một bộ phận người dân lợi dụng dân chủ để yêu cầu đòi hỏi không chính đáng, không đúng pháp luật.
Coi thường kỷ cương phép nước, thậm chí bị các thế lực thù địch lợi dụng, lôi kéo tham gia biểu tình gây rối, tụ tập đông người.
Làm mất an ninh trật tự, an toàn xã hội, vi phạm pháp luật.
Đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đã nêu 5 vấn đề cần làm tốt hơn trong việc thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở.
Đó là các cấp ủy, chính quyền, mặt trận Tổ quốc và đoàn thể phải quán triệt và nhận thức đầy đủ, toàn diện hơn các quan điểm chỉ đạo.
Chỉ thị 30 và kết luận 120 của Bộ Chính trị.
Tập trung chỉ đạo điều hành việc thực hiện các mục tiêu kinh tế xã hội gắn với việc đẩy mạnh cải cách hành chính.
Tiếp công dân, tăng cường đối thoại, quan tâm giải quyết những kiến nghị, nguyện vọng hợp pháp chính đáng của nhân dân.
Theo đó là thực hiện tốt vai trò giám sát phản biện xã hội.
Các quan chức năng cần đẩy mạnh thông tin tuyên truyền, nâng cao nhận thức của nhân dân, giúp người dân hiểu rõ quyền và trách nhiệm của mình.
Làm tốt hơn việc thông tin chính sách, luật pháp đến người dân, chú trọng tuyên truyền các gương điển hình, mô hình tốt về việc thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở.
Một trong những yếu tố quyết định chất lượng hiệu quả của việc xây dựng và thực hiện quy chế dân chủ.
Đó chính là vai trò của người đứng đầu cấp ủy, chính quyền các cấp.
Và các cơ quan đơn vị.
Từng đồng chí bí thư cấp ủy từ trung ương đến cơ sở, lãnh đạo chủ chốt các cơ quan nhà nước, chính quyền các cấp, các cơ quan đơn vị.
Phải thật sự phát huy dân chủ trong Đảng, công khai minh bạch trong điều hành của chính quyền.
Đề cao vai trò trách nhiệm, tính tiên phong gương mẫu của cán bộ đảng viên.
Chống quan liêu, cửa quyền, tham nhũng, lãng phí và các hành vi xâm phạm quyền làm chủ của nhân dân.
Thường xuyên củng.
Cố kiện toàn, nâng cao chất lượng hoạt động của ban chỉ đạo thực hiện quy chế dân chủ các cấp.
Ở đâu, cấp ủy, tổ chức Đảng, người đứng đầu gương mẫu, quan tâm lãnh đạo.
Tạo điều kiện để ban chỉ đạo hoạt động và phát huy tốt vai trò của mình.
Thì ở đó việc thực hiện quy chế dân chủ có nề nếp, thực chất và chuyển biến toàn diện.
Rộng khắp đến từng địa bàn, cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp.
Thực hiện tốt quy chế dân chủ.
Cơ sở là trách nhiệm của các cấp ủy, tổ chức Đảng, chính quyền các cấp.
Của người đứng đầu, của tất cả các cán bộ đảng viên và nhân dân.
Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã nêu rõ.
Đảng ta là đảng cầm quyền, Đảng vừa là người lãnh đạo, vừa là người đầy tớ trung thành của nhân dân.
Bác đã từng căn dặn, nước ta là nước dân chủ.
Bao nhiêu lợi ích đều vì dân, bao nhiêu quyền hạn đều của dân.
Tư tưởng của Người vẫn luôn soi rọi.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng mong muốn.
Quy chế dân chủ được quán triệt, triển khai đồng bộ và hiệu quả hơn.
Đưa việc xây dựng và thực hiện quy chế dân chủ đi vào nề nếp.
Khơi dậy tiềm năng, sức mạnh của nhân dân.
Tạo niềm tin và động lực thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.